Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tp Hồ Chí Minh.
Đang tiếp tục lấy lời khai đối tượng tiến hành vụ vận chuyển này.
Sau thời gian theo dõi, khuya ngày 15 tháng 1, trinh sát ập vào căn nhà số 927/4.
Đường Hậu Giang, phường 11, quận 6, bắt giữ xe ô tô biển số 51G 26078 vào đây để giao hàng.
Thấy công an, đối tượng điều khiển phương tiện bỏ trốn nhưng bị bắt giữ ngay sau đó.
Công an thu giữ trên xe hơn 7 gói thuốc lá điếu nhập lậu hiệu Z và Hero.
Đồng thời bắt giữ một phụ nữ là chủ lô hàng.
Khám xét tại nơi cất giấu của đối tượng, công an thu thêm một lượng lớn thuốc lá lậu.
Tổng số tăng vật thu giữ được là 10.160 gói thuốc lá nhập lậu và chiếc ô tô liên quan.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.